Nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, sáng nay 26 tháng 3.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ yêu cầu thanh niên cần phát huy vai trò là lực lượng xung kích và gương mẫu.
Sáng tạo, đổi mới và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Ngoài ra, thanh niên thủ đô cần đẩy mạnh hơn các phong trào thi đua yêu nước.
Đặc biệt trong giai đoạn này, vừa phòng chống dịch bệnh COVID-19, vừa bảo đảm phát triển kinh tế xã hội.